Mohandas Gandhi thường được người dân Ấn Độ trìu mến gọi là Mahatma hay tâm hồn vĩ đại, là vị anh.
Dân tộc lỗi lạc của Ấn Độ, một vị thánh nổi tiếng đến mức cứ nhắc đến Ấn Độ là người ta nghĩ ngay đến Gandhi.
Những phong bì ở đất nước này chỉ in hình của ông và khuôn mặt của ông cũng xuất hiện trên mỗi tờ tiền giấy của Ấn Độ.
Ở thủ đô New Delhi, bạn có thể bắt gặp những cửa hàng bán đồng hồ Gandhi, lịch Gandhi, thậm chí là áo sơ mi hiệu Gandhi.
Ông đã trở thành một hình ảnh sống mãi trong lòng người dân Ấn Độ và nhân dân thế giới.
Hôm nay, ngày hai tháng 10, kỷ niệm 151 năm ngày sinh của ông.
Mời quý vị cùng Ngày này năm xưa tìm hiểu về cuộc đời, về vị doanh nhân này.
Cứ tới ngày mùng 2 tháng 10 hàng năm, ngày sinh của Mohandas Gandhi, người được đại thi hào Tagore mệnh danh là tâm hồn vĩ đại.
Ở bảo tàng và thư viện về ông tại New Delhi, hàng nghìn người dân Ấn Độ lại đổ về đây để tưởng nhớ tới người cha già của dân tộc.
Một ngày lễ trọng đại của đất nước.
Dù đông đúc nhưng không khí tại đây yên tĩnh và trang nghiêm.
Không giống như những khu bảo tàng bình thường khác.
Người ta ngắm nhìn, tưởng nhớ về Gandhi qua những bức ảnh, những đồ vật ông thường dùng khi còn sống.
mahatma gandhi sinh ngày hai tháng mười năm một nghìn tám trăm sáu mươi chín tại bang gujarat ấn độ
tên đầy đủ của ông là mohandas karamchand gandhi
Gujarat, Ấn Độ. Tên đầy đủ của ông là Mohan.

Ngày ông ra đời, Ấn Độ đang nằm dưới sự cai trị của thực dân Anh.
Sau khi học luật tại Anh, Gandhi năm 24 tuổi sang Nam Phi hoạt động.
Ở Nam Phi, ông hình thành và hoàn thiện triết lý đấu tranh bất bạo động dựa trên kiến thức tôn giáo như đạo Phật.
Ấn Độ giáo, Hindu và các tôn giáo khác mà ông dày công nghiên cứu.
Cũng như dựa trên kinh nghiệm đấu tranh chống bất công đối với cộng đồng Ấn Kiều.
hai mươi năm sau năm một nghìn chín trăm mười năm ở tuổi bốn mươi năm ông trở về nước và trở thành người đứng đầu đảng quốc đại

Dẫn dắt người dân Ấn Độ đấu tranh giành độc lập.
Ông đi khắp nơi để trò chuyện và thấu hiểu sự áp bức khốn cùng mà dân chúng đang phải chịu đựng.
Sự thiếu ăn, thiếu mặc, người dân bị bắt ép phải làm việc đến kiệt sức.
Gandhi đã phản đối sự bóc lột của thực dân và tạo dựng phong trào Khadi.
Phong trào Khadi khuyến khích người dân tự quay sợi, dệt vải bằng tay.
Làm quần áo dân tộc để mặc, tẩy chay hàng hóa của Anh.
Đây được coi là cuộc tập dượt khích lệ lòng yêu nước của quần chúng.
Xây dựng phong trào đấu tranh giành độc lập do Gandhi khởi xướng.
Những năm sau đó, Gandhi và những người ủng hộ ông đã phát động nhiều cuộc biểu tình.
Và phải chịu tù đầy không ít lần.
Nổi bật nhất là hành trình muối kéo dài 24 ngày vào tháng 3 năm 1900.
Ở tuổi 61, Gandhi dẫn đầu đoàn người đi bộ 388 km tới bờ biển để bốc một nắm muối đem về.
Thách thức nhà cầm quyền Anh cai trị với chính sách độc quyền muối.
Để đàn áp phong trào, thực dân Anh bắt giam Gandhi, xử tù gần 60.000 người.
Tuy bị bắt giam nhưng Gandhi vẫn đạt được thắng lợi.
Ngọn lửa đấu tranh do ông thắp lên đã không thể bị dập tắt.
Chính quyền Anh trước sức ép của người dân buộc phải trao trả tự do cho ông.
Sau nhiều năm kiên trì bất chấp tù đầy, hiểm nguy.
Đến năm 1947, thực dân Anh sụp đổ trước quyết tâm sắt đá ấy và buộc phải thừa nhận nền độc lập cho Ấn Độ.
Nhờ có Gandhi, người dân Ấn Độ được làm chủ đất nước, làm chủ tự do.
Không một ai có thể hy sinh nhiều đến vậy vì đất nước chúng tôi, không ai cả.
Chúng tôi luôn biết ơn vì những gì Gandhi đã làm cho nhân dân và đất nước.
ngày ba mươi tháng một năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám gandhi bị sát hại bởi một tay súng
Gandhi bị sát hại bởi một tay súng Hindu cực đoan phản đối tư tưởng đoàn kết của ông.
Cái chết biến ông thành bất tử.
Gandhi cũng không còn thuộc riêng về Ấn Độ.
Tượng của ông được dựng tại hơn 70 quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Tư tưởng của Gandhi đã trở thành di sản chung của nhân loại.
Tư tưởng đấu tranh bất bạo động dựa trên lòng khoan dung và tinh thần vị tha vì hòa bình chung cho thế giới.
đ blir được người lúc sau